Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ ký kết quy chế phối hợp công tác giữa Ban Cán sự Đảng Chính phủ và Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng việc xây dựng quy chế phối hợp nhằm cụ thể hóa quyết định 198 của Bộ Chính trị.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tham mưu của cơ quan về đường lối, chủ trương, chính sách thuộc lĩnh vực kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động và nước ta đối diện không ít khó khăn, thử thách.
Hai cơ quan cần cùng nhau làm tốt hơn nữa các nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cần phối hợp tốt hơn nữa, chặt chẽ hơn nữa để nâng cao hiệu quả công tác.
Chú trọng chất lượng, tính khả thi để chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ, kịp thời.
Thủ tướng lưu ý, trước sự biến đổi nhanh của thế giới, chúng ta cần chủ động hơn trong tham mưu.
Đề xuất cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước chỉ đạo kịp thời các vấn đề quan trọng, cấp bách của đất nước.
Tạo thuận lợi cho việc phối hợp, hỗ trợ nhau hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng cho rằng việc chuẩn bị nội dung quy chế đã tốt.
Thì việc thực hiện quy chế, đưa quy chế vào cuộc sống càng phải tốt hơn.
Đồng thời đề nghị các cơ quan liên quan quán triệt cho cán bộ, công chức, viên chức của mình.
Thực hiện tốt quy chế này.
Thủ tướng yêu cầu hai bên cần thường xuyên gặp gỡ, trao đổi thông tin kịp thời.
Chủ động cả nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Hàng năm, hai cơ quan phối hợp tổ chức các hội thảo, diễn đàn và các sự kiện lớn về kinh tế xã hội.
Nhằm tham khảo ý kiến của các cơ quan, tổ chức, nhà khoa học, chuyên gia trong nước và quốc tế.
Về đánh giá tình hình, đề xuất các chính sách, giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Trong phối hợp phải có quyết tâm để đề ra các biện pháp cụ thể.
Một cách sáng tạo, quyết liệt, đổi mới, hình thức phong phú.